Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết, mới đây đội trinh sát đặc nhiệm phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị vừa thu giữ số lượng lớn hàng lậu gồm đường kính trắng và rượu ngoại.
Trước đó, trong lúc tuần tra kiểm soát khu vực biên giới thuộc thôn Long Quy, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện một số đối tượng đang bốc xếp hàng hóa lên xe khách do Thái Xuân Tuấn.
Trú tại phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển, kiêm chủ hàng. Qua kiểm tra, lực lượng phối hợp đã thu giữ 1 tấn đường kính trắng nhập lậu.
Ngoài ra, lực lượng đã kiểm tra khu vực chung quanh và phát hiện nhiều chai rượu ngoại trị giá khoảng 100 triệu đồng. Số hàng này hiện vẫn chưa xác định được chủ hàng.